Chiều ngày hôm qua 8 tháng 10 tại Phủ Chủ tịch, trong buổi gặp mặt đoàn đại biểu học sinh sinh viên xuất sắc tiêu biểu năm 2000.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh chúc mừng kết quả học tập, rèn luyện của 130 học sinh, sinh viên.
Là thanh niên tiêu biểu của 70 cơ sở giáo dục nghề nghiệp thuộc 28 tỉnh thành phố trong cả nước.
Phó Chủ tịch nước mong muốn các em học sinh sinh viên nhận thức rõ thay đổi nhanh chóng của thời đại.
Trong bối cảnh yêu cầu ngày càng cao của thị trường lao động, các em không ngừng phấn đấu.
Trau dồi kiến thức và rèn luyện tay nghề, tự tin lập thân lập nghiệp, trở thành công dân tốt.
Tri thức trẻ, góp phần xây dựng đất nước phát triển nhanh và bền vững.
Sánh vai với các cường quốc Nam Châu như sinh thời Bác Hồ hằng mong muốn.